Nhận lời mời của Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Ngoại giao và Phát triển.
Bộ trưởng thứ nhất Vương quốc Anh Dominic Raab đã thăm chính thức Việt Nam từ ngày 29 đến 30 tháng 9 năm 2020.
Sáng nay hai bên đã có cuộc hội đàm.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh cảm ơn chính phủ Anh đã tích cực ủng hộ ký kết Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và EU, EVFTA.
Ngoại trưởng Dominic Raab cảm ơn Việt Nam đã đồng ý áp dụng EVFTA với Anh trong giai đoạn chuyển tiếp Brexit.
Tái khẳng định cam kết sớm kết thúc đàm phán để ký kết và đưa vào thực thi FTA song phương Việt Nam Anh.
Hai bên cũng trao đổi về phương hướng thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực quan trọng như an ninh quốc phòng.
Hợp tác phát triển, giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ, phát triển bền vững, góp phần thắt chặt quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Anh.
Hai bên cũng đã trao đổi về các vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm.
Kết thúc hội đàm, hai bên đã ra tuyên bố chung về quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Vương quốc Anh, định hướng phát triển trong 10 năm tới.
Chiều 30 tháng 9 năm 2020, với vai trò Chủ tịch ASEAN 2020, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã chủ trì hội nghị Troika mở với Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN và Vương quốc Anh.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh hoàn nghênh Anh đóng vai trò tích cực trong thúc đẩy đối thoại và hợp tác ở khu vực.
Đề nghị hai bên hợp tác trong nghiên cứu, sản xuất vaccine điều trị covid 19.
Bộ trưởng Dominic Raab thông báo khoản hỗ trợ 50 triệu bảng Anh cho ASEAN để ứng phó COVID-19, trong đó bổ sung 6,3 triệu bảng và 1 triệu bảng cho quỹ ASEAN ứng phó COVID-19.